Tại xã Giao Long, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định tổ chức phát động Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ tham dự buổi lễ.
Tết trồng cây do Trung ương Đoàn phát động nhằm phát huy tinh thần sung kích tình nguyện của tuổi trẻ trong việc bảo vệ môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu và nâng cao ý thức trách nhiệm của thanh niên với cộng đồng và xã hội.
Ngay sau lễ phát động, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình đã cùng các đại biểu trung ương và địa phương.
Nhân dân và 1.500 đoàn viên thanh niên huyện Giao Thủy tham gia trồng gần 3.500 cây phi lao chắn sóng.
Tại khu vực bờ biển xã Giao Long, huyện Giao Thủy.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình cùng đại diện lãnh đạo tỉnh Nam Định, lãnh đạo Trung ương Đoàn.
Cũng đã đến thăm, tặng quà cho hai mẹ Việt Nam anh hùng, thăm và tặng quà gia đình ngư dân, gia đình chính sách và người già neo đơn.